Năm triệu đồng là mức phạt vi phạm hành chính dành cho ông Phùng Thanh Tú.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Trước đó, lực lượng phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa cùng với công an phường Long Bình Tân.
Tiến hành kiểm tra một quán cà phê ở khu phố Long Điềm, phường Long Bình Tân.
Thì phát hiện Tú nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra xe máy của Tú, phát hiện bên trong có một khẩu súng dạng rulo màu đen và 8 viên đạn.
Kết luận giám định là đồ chơi nguy hiểm, không phải vũ khí quân dụng.
Làm việc với công an, Tú khai nhận mua với giá 4 triệu đồng trên mạng xã hội.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi các đơn vị thuộc và trực thuộc các chương trình dự án trực thuộc bộ.
Về việc chấn chỉnh, tăng cường năng lực và hiệu quả công tác đấu thầu.
Lựa chọn nhà thầu.
Bộ Y tế yêu cầu thủ trưởng, người đứng đầu các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế.
Tiếp tục triển khai đầy đủ, đồng bộ các giải pháp về lựa chọn nhà thầu.
Các đơn vị khi nhận hàng hóa nhập khẩu là trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm.
Kit xét nghiệm từ nhà thầu phải đảm bảo đúng danh mục, chủng loại, xuất xứ.
Hãng sản xuất, năm sản xuất, model, series và có kèm theo tài liệu hợp pháp.
Theo các quy định của pháp luật hiện hành.
Về đấu thầu, hồ sơ mời thầu và theo hợp đồng được ký kết giữa các bên.
Để chứng minh tính hợp lệ của hàng hóa nhập khẩu.
Bộ Y tế yêu cầu rà soát, chấn chỉnh công tác lập hồ sơ mời thầu, bảo đảm tính công khai.
Minh bạch, tránh tình trạng đưa ra các yêu cầu, các tiêu chí mang tính chất chủ quan.
Không đảm bảo tính cạnh tranh dẫn đến hạn chế sự tham gia của nhà thầu.
Hoặc tạo lợi thế cho một hoặc một số nhà thầu đã gây ra sự cạnh tranh không bình đẳng.
Vi phạm quy định.
Ngày 17 tháng 9, tại Công an tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức hội nghị.
Triển khai kế hoạch kiểm tra việc thực hiện các quy định của pháp luật.
Trong lĩnh vực đầu tư xây dựng, tài nguyên môi trường, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, nơi tập trung đông người, trung cư, chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người đông trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Nội dung kiểm tra tập trung vào việc thực hiện trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở trong.
Công tác phòng cháy chữa cháy, việc thành lập, kiện toàn, duy trì đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Phân công trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, các quy định về thẩm.
Duyệt, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy, khoảng cách an toàn về phòng cháy chữa cháy, giải pháp cứu người.
Cứu tài sản, chống cháy lan và các điều kiện thoát nạn, thực tập phương án chữa cháy, nguồn nước chữa.
Cháy, thông tin liên lạc tại cơ sở, các điều kiện trang thiết bị, dụng cụ phục vụ công tác cứu nạn.
Cứu hộ. Cùng với đó, các đoàn còn kiểm tra việc quản lý sử dụng đất đai, môi trường.
Cấp phép đầu tư xây dựng, nghiệm thu công trình, việc thực hiện khắc phục tồn tại vi phạm về.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy kiến nghị.
Theo kế hoạch, các đoàn sẽ thực hiện kiểm tra từ ngày 18 đến ngày 30 tháng 9 tới, sẽ xử lý nghiêm.
Các cơ sở vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động, thu hồi giấy phép đối với cơ.
Sở không thực hiện đảm bảo các quy định của pháp luật. Thưa quý vị, những ngày qua, hình ảnh vụ cháy.
Chung cư mini tại phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội và hoàn cảnh các gia đình nạn.
Nhân đang được điều trị tại bệnh viện được chia sẻ tràn ngập trên các nền tảng mạng xã hội. Điều.
Này đã khiến dư luận xót xa và đầy thương cảm. Lợi dụng lòng tốt của người dân thì đã xuất hiện những.
Trang Facebook giả mạo, kêu gọi ủng hộ, thậm chí là trục lợi, gây bức xúc trong dư luận.
Những trang mạng xã hội tự phát kêu gọi từ thiện cho các nạn nhân vụ cháy ngày 12 tháng 9 vừa qua.
Còn đây là tài khoản Facebook tự nhận là giáo viên, biết hoàn cảnh của gia đình nạn nhân nên đã kêu.
Gọi giúp đỡ ủng hộ. Tuy nhiên, khi được chính người nhà nạn nhân hỏi thì tài khoản này lại không.
Biết thông tin gì về nạn nhân.
Lợi dụng lòng tốt của người dân, nhiều tài khoản Facebook đã có hiện tượng trục lợi khi kêu gọi từ thiện sau vụ việc.
Không chỉ là vài trăm ngàn đồng.
Hay vài triệu đồng. Có những tài khoản Facebook cá nhân đã kêu gọi ủng hộ lên tới vài tỷ đồng sau vụ việc.
Mặc dù mỗi sự chia sẻ, động viên trong thời điểm này đều là đáng quý. Tuy nhiên, với những lùm xùm của những đợt từ thiện trong những năm trước đây.
Khiến cho mỗi cá nhân cần cảnh giác khi muốn quyên góp cho nạn nhân.
Thứ nhất là mình tiện mình qua thắp hương.
Thì xong đó thì cũng có thông tin mọi người.
Có nói là ra tại Ủy ban nhân dân phường để ra có gọi là đang ủng hộ ở đây ạ.
Cái này thì là do là cái nhu cầu của mỗi người.
Thì những người nào có tấm lòng hướng thiện thì mình có thể là mình xin cái số tài khoản của Ủy ban dân phường hoặc là mặt trận Tổ quốc phường.
Để mình có thể là mình chuyển khoản theo đúng.
theo nguyên định chín mươi ba hai nghìn hai mươi một ndcb

Việc cá nhân đóng góp vận động từ thiện đều không bị cấm, nhưng cần tuân thủ đúng quy định và làm có trình tự đúng luật.
Người đứng ra vận động tiếp nhận, phân phối nguồn đóng góp tự nguyện phải có trách nhiệm thông báo trên các phương tiện truyền thông thời gian cam kết.
Đặc biệt là phải có tài khoản riêng tại ngân hàng thương mại để tiếp nhận, quản lý tiền quyên góp.
Rất nhiều người có điều kiện kinh tế muốn đi làm từ thiện.
Và đấy là cái truyền thống của dân tộc ta là lá lành đùm lá rách.
Nhưng mà vấn đề là hiện tại là chúng ta là có rất nhiều các cơ quan.
Mà nếu như mà ai mà muốn có cái tấm lòng mà chia sẻ cho người khác thì nên đến các cái cơ quan của nhà nước.
Ví dụ như hội Chữ thập đỏ.
Nếu chúng ta làm được trực tiếp thì chúng ta nên làm.
Còn nếu chúng ta mà không làm tiếp thì chúng ta nên chuyển vào các cái tổ chức, những cái đơn vị mà có uy tín.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành.

Đã công bố 3 tài khoản tiếp nhận ủng hộ các nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phố Khương Hạ.
Người dân có thể yên tâm quyên góp ủng hộ các nạn nhân vào những số tài khoản này.
Mọi sự ủng hộ của cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ.
Sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Xin được chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau vụ cháy trung cư mini ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Nhằm hạn chế tối đa hậu quả nếu không may xảy ra hỏa hoạn trong gia đình.
Người dân bắt đầu đổ xô đi mua thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trong đó mặt nạ chống khói và thang dây thoát hiểm đang là hai mặt hàng được người dân tìm mua nhiều nhất.
Khiến giá tăng theo, nhiều nơi còn khan hàng.
Qua khảo sát của phóng viên trên thị trường, hiện nay có rất nhiều mẫu mặt nạ chống khói khác nhau.
Mặt nạ chống khói thông thường có giá từ 150 đến 500 nghìn đồng một chiếc tùy loại.
Trong khi đó, loại mặt nạ chống khói làm từ chất liệu chống cháy có màng chắn bảo vệ mắt.
Và phin lọc hoạt tính chống khói chống độc, giá bán khoảng từ 800 đến hơn 1 triệu đồng một sản phẩm.
Thang dây thoát hiểm có giá là 75.000 đồng đến 90.000 đồng một mét.
Tương đương với khoảng 450 đồng cho loại 5 mét.
Nhiều người cũng tìm mua dây đai an toàn, giá giao động từ 700.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Bộ dây thả chậm, giá các mặt hàng cũng tăng theo từng ngày.
Bình chữa cháy dạng bột loại 1 đến 8 kg có giá từ 160.000 đến 300.000 đồng một bình.
Bình chữa cháy co 2 từ 3 đến 5 kg có giá 360 đến 550 một đồng một bình.
Quần áo chống cháy 500 độ là 1,7 triệu đồng một bộ, 1.000 độ có giá là 2,5 triệu đồng một bộ.
Hiện tại giá các mặt hàng này tăng khoảng từ 10 đến.
Đến 20% so với trước. Bên cạnh đó, trên các.
Sàn thương mại điện tử, trang mạng xã hội, các thiết bị phòng cháy chữa cháy khác cũng nhộn nhịp không kém.
Và giá của các mặt hàng này cũng khá đa dạng.
Ở mỗi nơi bán một giá khác nhau, giá tăng giao động từ 10 đến 30%.
Và cơ quan chức năng trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy cũng khuyến cáo với các sản phẩm.
Như là mặt nạ dưỡng khí, mặt nạ chống độc, người dùng cần xem kỹ hạn sử dụng.
Bởi đa phần sản phẩm này được thiết kế.
Gồm các lớp than hoạt tính có tác dụng lọc khí độc.
Tuy nhiên, nếu các sản phẩm giá rẻ hoặc tự sản xuất từ quá lâu sẽ không còn tác dụng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có quyết định công bố danh mục các loại gỗ đã nhập khẩu vào Việt Nam.
Theo đó, danh mục các loại gỗ đã nhập khẩu vào Việt Nam tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2023.
Bao gồm các loại gỗ đã được công bố tại quyết định ngày 30 tháng 6 năm.
2022 của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn công bố danh mục các loại gỗ đã nhập khẩu vào Việt Nam.
Cụ thể, danh mục có 837 loại gỗ đã nhập khẩu vào Việt Nam.
Trong danh mục này, tên gọi chính thức của các loại gỗ là tên khoa học.
Tên Việt Nam thường gọi chỉ có giá trị tham khảo bởi có nhiều loại không có tên Việt Nam thường gọi.
Thực hiện theo nghị định của Chính phủ quy định hệ thống bảo đảm gỗ hợp pháp.
Việt Nam, chủ gỗ nhập khẩu tự kê khai và chịu trách nhiệm trước pháp luật về các thông tin.
Trong bảng kê gỗ, sản phẩm gỗ nhập khẩu, chủ gỗ nhập khẩu phải kê khai đầy đủ các thông tin đối.
Với sản phẩm gỗ hỗn hợp nhằm bảo đảm kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc gỗ nhập khẩu và làm căn cứ.
Kiểm tra, truy xuất nguồn gốc gỗ trong trường hợp cần thiết.

ngăn chặn khắc phục xoáy lỡ ở một số phần quan trọng của bờ biển cửa đại

Tuy nhiên, các giải pháp mà nhỏ lẻ do các doanh nghiệp và thành phố đã triển khai.
Cũng mới ở mức độ ban đầu, mang tính chấp quá và nó cũng chưa phát huy tác dụng.
Vấn đề cấp thiết đặt ra là cần có một chiến lược bảo vệ tổng hợp.
Theo các phương pháp quản lý khu vực ven biển tốt nhất.
Bảo vệ hiệu quả và bền vững cho bờ biển của Hội An.
Vấn đề chính ở đây là vì thiếu hụt nguồn cát đưa từ thượng lưu xuống.
Nên chúng ta phải có giải pháp bù lượng bùn cát đó vào thông qua việc nuôi bãi hy sinh.
Lượng cát đổ vào khu vực đó hàng năm sẽ được chế độ sóng trải đều vào những chỗ bị xói lở.
Trên cơ sở nghiên cứu phân tích nguyên nhân dẫn đến tình trạng sạt tuyến bờ biển.
Dự kiến trong năm 2024, tỉnh Quảng Nam sẽ triển khai dự án chống xói lở.
Và bảo vệ bền vững bờ biển Hội An với tổng kinh phí 42 triệu euro.
Từ nguồn vay viện trợ không hoàn lại.
Vốn đối ứng của địa phương. Theo đó, dự án gồm 3 hợp phần.
Đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, đê ngầm giảm sóng, các biện pháp phi công trình và quản lý dự án. Dự án này nó tương đối lớn nhưng nó căn cơ hơn, nó bền.
Trong lúc chờ đợi dự án được triển khai thi công.
Chính quyền thành phố Hội An cho biết, để ứng phó với mùa mưa bão năm nay.
Địa phương đã lên kế hoạch chi tiết.
Sơ tán dân ở những khu vực ven biển nguy hiểm.
Đảm bảo an toàn về người và hạn chế tối đa thiệt hại về tài sản.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị.
Vé máy bay Tết Nguyên đán năm 2024 được mở bán sớm.
Nhưng ghi nhận cho thấy mức giá bán không thực sự rẻ.
Chặng phổ biến và nhu cầu cao nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Trong giai đoạn cao điểm từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Ngày 24 tháng Chạp đến mùng 6 tháng Giêng.
Có giá vé khoảng 3,4 triệu đồng mỗi chặng đã gồm thuế phí.
Vietnam Airlines mở bán chặng thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội cao điểm Tết 2024 với giá từ 3,25 triệu đồng mỗi chặng.
Ngoài thời gian cao điểm, giá vé của hãng này khoảng từ 2,6 triệu đồng mỗi chặng.
Trong khi đó, chặng bay đông khách nhất này được Vietjet khai thác với giá 3,4 triệu đồng mỗi chặng.
Đây cũng là mức giá phổ biến của Bamboo Airways và Viettravel Airlines.
Trong dịp Tết sắp tới và được đánh giá là tương đương giá trong dịp Tết những năm trước.
Số liệu bán hàng vừa được Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA công bố cho thấy.
Trong tháng 9 năm 2000.
Tổng doanh số bán ô tô của các thành viên thuộc VAMA chỉ đạt hơn 22.000 xe.
Giảm 9%, tương đương gần 2.200 xe so với tháng 7 năm 2023.
Tháng 8 2023 cũng là thời điểm có phần lớn thời gian trùng với tháng 7 âm lịch.
Chính vì vậy, ngay từ khi bước vào tháng 8.
Các nhà sản xuất, phân phối ô tô tiếp tục tăng lực vào cuộc đua tranh giảm giá xe.
Nhiều mẫu ô tô lắp ráp trong nước vốn đã được hưởng ưu đãi.
Giảm 50% lệ phí trước bạ vẫn được nhà sản xuất, đại lý áp dụng giảm giá.
Thông qua nhiều hình thức như hỗ trợ 50% lệ phí trước bạ còn lại hay các gói hỗ trợ tài chính.
Trong khi đó, ô tô nhập khẩu nguyên chiếc được phía đại lý giảm tiền mặt.
Hoặc hỗ trợ đến 100% lệ phí trước bạ.
Tuy nhiên, tổng doanh số bán ô tô vẫn giảm gần 10% so với tháng 7.
Lũy kế 8 tháng đầu năm, có tổng cộng gần 235.000 xe ô tô các loại được bán ra.
Tuy nhiên vẫn thấp hơn khoảng 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo ghi nhận, giá heo hơi trong ngày đầu tuần không có thay đổi mới.
Thời điểm này, người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt đầu tính chuyện tái đàn.
Phục vụ thị trường Tết Nguyên đán năm 2024, giai đoạn tiêu thụ tốt nhất trong năm.
Thị trường heo hơi miền Trung Tây Nguyên cũng ghi nhận xu hướng đi ngang.
Theo đó, giá heo hơi tại hai tỉnh Bình Định và Đắk Lắk là 55.000 đồng một kg, thấp nhất khu vực.
Nhỉnh hơn một giá ở mức là 56.000 đồng một kg, gồm có Hà Tĩnh, Khánh Hòa, Lâm Đồng, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Các tỉnh còn lại tiếp tục giữ mức 57 đồng một kg.
Hiện tại, giá thu mua heo hơi ở khu vực miền Trung Tây Nguyên trong khoảng 55 đến 57 ngàn đồng một kg.
Còn tại miền Nam, giá heo hơi không có thay đổi mới trong hôm nay với mức giá 58.000 đồng một kg.
Cao nhất ở khu vực được ghi nhận tại Bạc Liêu và Cà Mau.
Ở mức giá thu mua thấp nhất là 55.000 đồng một kg được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh thành còn lại có giá giao dịch ổn định trong khoảng từ 56 đến 57 ngàn đồng một kg.
Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu vừa có tờ trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xem xét phương án thiết kế kiến trúc công trình trung tâm hành chính thành phố Vũng Tàu sau khi lựa chọn xong phương án thiết kế.
Theo đó, Trung tâm Hành chính thành phố Vũng Tàu lấy ý tưởng mô hình núi lớn, núi nhỏ.
Sẽ được xây dựng trên khu đất rộng 5 hectare với tổng kinh phí 718 tỷ đồng.
Phương án thiết kế kiến trúc trung tâm hành chính thành phố Vũng Tàu vừa được chính quyền lựa chọn.
Sau hai lần tổ chức thi tuyển.
Công trình có diện tích xây dựng hơn 11.000 m2, gồm tổ hợp 4 khối nhà cao từ 1 đến 5 tầng.
Theo kiểu giật cấp cao dần bên trong.
Hướng chính diện nằm ở mặt tiền đường 2 tháng 9, phường 11 sẽ là nơi làm việc của khối đảng, chính quyền.
Lõi giữa là hội trường 500 chỗ ngồi, các phòng từ 120 đến 300.
Chỗ phục vụ hội họp của các đơn vị.
Tòa nhà trung tâm hành chính của thành phố sẽ tạo điểm nhấn kiến trúc.
Lan tỏa thông điệp của thành phố với sự minh bạch, thân thiện với người dân.
Và tạo ra không gian mở cho trung tâm hành chính thành phố Vũng Tàu.
Thưa quý vị, gần đây, cư dân sống gần công viên đường số 9, phường Linh Trung, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phản ánh về tình trạng quảng cáo liên quan đến tín dụng đen trên ghế đá trong khu vực.
Gây lo ngại về an ninh và trật tự.
Chính quyền địa phương đã vào cuộc xử lý vụ việc này.
Lúc trước thì cái ghế này là không có cái quảng cáo gì hết.
Nhưng mà gần đây thì xuất hiện một cái quảng cáo bẩn có cái tựa.
Thứ nhất là cái chữ New, sau đó đến số 88.
Và hàng dưới thì có ghi cái chữ cảm xúc không giới hạn.
Việc quảng cáo này đã gây ra sự hiểu lầm cho thanh niên, cho tuổi trẻ ngồi chơi về khuya.
Và đặc biệt bà con cũng có nêu những cái thắc mắc cho rằng công viên đi quảng cáo cái này nó không phù hợp.
Tôi thấy như vậy cho nên tôi quyết định lấy sơn quét hai lượt chồng lên cái quảng cáo đó.
Cho nên hiện nay chúng ta thấy mặt ghế nhìn không còn cái chữ New 88 và cảm xúc không giới hạn nữa.
Theo những người dân ở quanh khu vực công viên đường số 9 phường Linh Trung.
Họ đã cảm thấy rất bức xúc vì hơn 40 ghế đá ở đây đã bị một nhóm đối tượng dùng bình sơn.
In lên dòng chữ gây phản cảm, thậm chí là gây hiểu nhầm về một đơn vị đầu tư tài chính.
Hiện tượng ở công viên thì thỉnh thoảng vẫn có những cái hiện tượng ví dụ như nhận cái tiền gọi là.
Cái kiểu giống như là chơi hụi hay vay nặng lãi đó.
Nhìn người thì biết, cứ đến đây thỉnh thoảng họ nhận vài trăm xong họ đi.
Thì tôi có.
Báo với công an tại đấy có một cái hiện tượng như vậy.
Thế còn về mặt nhận thức chung của sinh viên thanh niên đây thì họ cũng chỉ biết rằng cái này là rất gần với lại F88.
Còn cái việc ngồi thì họ có khi họ lại có một cái cách, tức là hiểu cái câu nói đó để phù hợp với vấn đề tình cảm nam nữ.
Cho nên cũng đấy là một cái cách hiểu sai lệch.
Ngoài một số tổ chức cá nhân, đơn vị tài trợ ghế ở công viên thì còn có một bộ phận là lợi dụng cái ghế này để in.
Logo, trang web hoặc là đường link dẫn đến hiểu lầm về hỗ trợ tài chính, đầu tư tài chính.
Và để giải quyết tình trạng này thì công an phường, ủy ban phường và người dân đã có cái biện pháp là.
Sơn phủ mặt toàn bộ cái ghế như thế này nhằm che hết những cái quảng cáo không khuyến khích tại đây.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Sau khi có biện pháp giải quyết, phường cũng đã thành lập tổ quản lý giám sát nhằm ngăn chặn tái diễn quảng cáo bẩn trở lại.
Nhất là những loại quảng cáo có liên quan đến hình thức cờ bạc cá độ hoặc cho vay lãi nặng trá hình.
Và đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đảm bảo an ninh trật tự thì cảnh sát khu vực định kỳ cũng sẽ có cái và cái tổ quản lý công viên định kỳ cũng có họp nhân dân tại khu vực để tuyên truyền về những cái tình hình an ninh trật tự cũng như là phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm, công tác phòng cháy chữa cháy. Và cái tổ quản lý công viên này thì thường xuyên kiểm tra các tình hình hoạt động của công viên cũng như là các cái việc mà người dân chiếm sử dụng công viên trái phép.
Để buôn bán gây phản cảm cũng như là mất mỹ quan đô thị.
Và đặc biệt là cái tình trạng sơn vẽ bậy của các đối tượng trong khu vực công viên.
Hiện cơ quan chức năng đã nắm được một số số điện thoại của các đối tượng có liên quan.
Đến cho vay lãi nặng mà treo dán quảng cáo trên khắp địa bàn.
Các đơn vị chức năng đang vào cuộc để điều tra xử lý các đối tượng.
Thời gian qua, lực lượng công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tấn công quyết liệt tội phạm tín dụng đen, quảng cáo bẩn trái phép.
Và tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố để có chỉ đạo, yêu cầu các đơn vị chức năng cùng vào cuộc.
Bóc dỡ tố cáo và xử lý các đối tượng treo gián và cho vay lãi nặng toàn thành phố.
Qua đó đã xử lý hàng trăm đối tượng có liên quan.
Lập lại trật tự mỹ quan cho hàng trăm khu phố, khu dân cư.
Trong văn bản gửi tới các công ty chứng khoán mới đây,
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Yêu cầu các đơn vị rà soát và dừng ngay việc sử dụng robot.
Đặt lệnh giao dịch chứng khoán trực tuyến tự động với tần suất lớn.
Phóng sự sau cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong thị trường tài chính của Việt Nam.
Việc sử dụng robot để thực hiện giao dịch vẫn chưa phổ biến đến mức đáng kể.
Tuy nhiên, điều đáng chú ý là tầm ảnh hưởng của robot đang dần gia tăng.
Đối với hoạt động tổng thể của thị trường.
Điều này xảy ra chủ yếu do sự bùng nổ trong phát triển của công nghệ.
Đặc biệt là khi nhiều tổ chức tài chính đã bắt đầu đầu tư đáng kể.
Để phát triển hệ thống robot giao dịch của riêng họ.
Các chuyên gia trong lĩnh vực này đã thể hiện quan điểm.
Việc sử dụng robot để thực hiện giao dịch là một xu hướng tất yếu.
Trong quá trình tích hợp công nghệ vào lĩnh vực tài chính.
Tuy nhiên, đây cũng là một xu hướng gặp phải một số chỉ trích nhất định.
Một trong những điểm gây tranh cãi chính là khả năng của các thuật toán giao dịch.
Tạo ra sự biến động không cần thiết trên thị trường.
Đôi khi dẫn đến tình trạng tăng giảm giá trị.
Của tài sản vượt quá mức cần thiết. Cái điều này nó sẽ tạo ra một cái xu hướng đám đông, một cái lực rất là lớn về lệnh để mà mua một cổ phiếu hoặc là một cái nhóm cổ phiếu nào đó. Thì cái điều này nó sẽ vô tình nó tạo ra cái áp lực về mặt giá cổ phiếu, nó làm cho dịch chuyển cái giá cổ phiếu. Đặc biệt là trong những cái giai đoạn mà thị trường biến động và giai đoạn thị trường mà gọi là giai đoạn panic, có nghĩa là người ta.
Nhà đầu tư hoảng loạn thì cái việc mà thực hiện giao dịch theo robot này nó càng tác động lớn hơn và nó sẽ tạo ra nhiều cái phiên mà giảm rất là sâu và rất là mạnh.
Tôi nghĩ là cái sự lo ngại của Ủy ban chứng khoán hoặc là sở giao dịch đó.
Có thể đến từ cái việc là khi mà chúng ta sử dụng bot như vậy thì.
Có thể là tạo ra những cái gọi là những cái lệnh ảo hoặc là làm giá hoặc là lũng đoạn thị trường gì đó.
Nó sẽ gây thiệt hại cho các nhà đầu tư, đặc biệt là các nhà đầu tư cá nhân.
Thì nó cũng hợp lý.
Nhưng mà theo tôi nghĩ.
Chúng ta cần có những cái quy định nó cụ thể hơn.
Việc đặt lệnh qua robot sẽ làm gia tăng đột biến tổng số lệnh.
Trong cùng một thời điểm, vượt quá năng lực thiết kế của cả hệ thống.
Gây hiện tượng quá tải.
Hoạt động này cũng có nguy cơ dẫn đến việc đổ vỡ dây chuyền.
Khi thị trường chứng khoán diễn biến xấu.
Từ đó tác động tiêu cực đến công tác quản trị rủi ro của công ty chứng khoán.
Do vậy, quy định này cũng giúp giảm áp lực cho hệ thống giao dịch.
Cái điều này nó.
Nó tạo ra một cái áp lực rất là lớn về một cái tần suất giao dịch trong cùng một thời điểm.
Thì cái hiện tượng này nó.
Nhà nước cũng đang.
Ủy ban chứng khoán cũng đang lo ngại cái vấn đề nó xảy ra.
trong cái giai đoạn mà trước đây vào giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Khi mà cái hoạt động giao dịch thanh khoản thị trường nó dồn dập lên rất là cao.
Thì gần đây thì thị trường giao dịch cũng quay lại cái mức khá là tốt.
Và hơn đâu đó khoảng hơn 1 tỷ cổ phiếu giao dịch trong một phiên.
Thì cái điều này.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng đang lo ngại.
Tại vì thật ra.
Cái hệ thống giao dịch của mình đã từng tắc nghẽn trong thời gian đó rồi.
Tại nhiều thị trường trên thế giới.
Việc hoạt động giao dịch chứng khoán bằng robot.
Giao dịch tần suất cao ngày càng phổ biến.
Giao dịch tần suất cao vẫn là xu hướng chung của toàn cầu.
Nên các chuyên gia cũng dự đoán.
Sau khi hệ thống công nghệ thông tin mới KRX đi vào vận hành.
Cơ quan quản lý thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ dần nới các hoạt động này.
Nhằm đảm bảo công nghệ hóa các giao dịch cũng như phát triển thị trường.
và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay
kính chào tạm biệt quý vị